Sáng ngày 29 tháng 11, tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tổ chức hội nghị rút kinh nghiệm.
Việc triển khai thực hiện đề án tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới hải đảo khu vực phía Nam năm 2019.
Trong thời gian qua, việc triển khai thực hiện đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới biển đảo.
Giai đoạn 2017-2021 của các tỉnh ven biển phía Nam đã mang lại hiệu quả thiết thực và ngày càng ổn định.
Tình hình vi phạm pháp luật, tội phạm buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại trên biển các tỉnh phía Nam có xu hướng giảm.
Tính từ đầu năm đến nay, các lực lượng đã phát hiện, bắt giữ, xử lý gần 86 vụ với hơn 1.500 đối tượng.
Tình trạng ngư dân nước ta khai thác hải sản vi phạm vùng biển nước ngoài xảy ra 78 vụ, giảm 39 vụ.
Trong thời gian tới, cần tuyên truyền giáo dục pháp luật bằng nhiều hình thức phong phú và đa dạng.
Thu hút được nhiều đối tượng tham gia, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.